Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch vừa chọn 4 mẫu tranh cổ động trong số 103 mẫu gửi dự thi về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Để in ấn, truyền về các địa phương phục vụ công tác tuyên truyền trên cả nước.
Bốn mẫu tranh cổ động đã hoàn tất công tác in ấn và đang trong quá trình đóng gói.
Các thao tác được làm rất nhanh gọn, khẩn trương để kịp thời gửi về các địa phương tham gia công tác tuyên truyền.
Vận động, nâng cao nhận thức trách nhiệm cộng đồng trong phòng chống dịch COVID-19.
Đây là bốn mẫu được đánh giá cao về nội dung, thông điệp, thể hiện rõ tinh thần trách nhiệm, nỗ lực vì cộng đồng của các họa sĩ.
Với trách nhiệm của một họa sĩ thì chúng tôi rất muốn tham gia cuộc thi này, góp chút công sức nhỏ của mình để đóng góp vào công cuộc chung phòng chống dịch.
Với mong muốn góp phần hạn chế tối đa quá trình lây lan của dịch bệnh và góp phần đẩy lùi dịch bệnh Covid-19 lần này.
Sốt, ho, khó thở đến ngay cơ.
Sở y tế gần nhất để được tư vấn, thăm khám hay đeo khẩu trang, rửa tay bằng xà phòng để phòng chống dịch là hai trong số những thông điệp mà các họa sĩ muốn truyền tải đến công chúng.
Những thông điệp này rất có ý nghĩa trong việc nâng cao ý thức của cộng đồng, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số trong việc đẩy lùi dịch bệnh.
Những cái tấm tranh cổ động như thế, ví dụ vẽ hai mẹ con người Mông với khẩu trang như thế thì có những cái sự tác động rất tích cực đối với đồng bào.
Nghĩ rằng là đây là một cái việc làm thiết thực đối với ngành văn hóa, văn nghệ, thì chứng tỏ rằng đã cả hệ thống chính trị đã nhập cuộc rồi.
Cục Văn hóa Cơ sở cũng cho gửi 1.000 đĩa chứa file các mẫu tranh được lựa chọn từ cuộc vận động sáng tác về các tỉnh, thành phố, quận huyện trong cả nước, đặc biệt là các xã phường của các trung tâm đô thị lớn để in nối, tuyên truyền tại cơ sở.